Đã hơn 2 ngày kể từ thời điểm nhiều thành phố của Thổ Nhĩ Kỳ và Syria gần như bị san phẳng trong động đất.
Tính tới thời điểm hiện tại, số người thiệt mạng trong trận động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã lên tới trên 12.000 người.
Con số thiệt hại về người và tài sản dự kiến sẽ tiếp tục tăng lên trong bối cảnh lực lượng cứu hộ đang nỗ lực hết sức.
Để xác định vị trí của những người sống sót bị mắc kẹt dưới đống đổ nát của hàng nghìn tòa nhà bị sập.
Trong khi đó, điều kiện thời tiết khắc nghiệt được cho là nguyên nhân gây khó khăn cho hoạt động tìm kiếm.
Cứu nạn và cứu trợ cho các vùng bị ảnh hưởng.
Theo các chuyên gia, 72 giờ sau động đất là thời gian vàng để cứu người.
Người dân vẫn không ngừng hy vọng về việc cứu được thêm nhiều người bị mắc kẹt trong đống đổ nát.
Lúc này, thách thức lớn nhất của công tác cứu hộ là thiếu nhân lực và trang thiết bị chuyên nghiệp.
Tại nhiều khu vực, lực lượng cứu hộ chuyên nghiệp chưa đến.
những cư dân tuyệt vọng vì mất người thân
Cư dân tuyệt vọng vì mất người thân đang tìm kiếm tất cả những gì có thể như mũ bảo hộ, xà beng để đào bới những đống đổ nát tìm người.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo dư chấn vẫn tiếp tục xuất hiện tại những khu vực vừa xảy ra thảm họa.
Theo các chuyên gia, những ngày qua, động đất đã liên tục tái diễn với số lượng vượt quá 300 trận.
Tình trạng này có thể kéo dài thêm 2 tuần nữa.
Khoảng 3.200 nhân viên y tế và cứu nạn từ 14 quốc gia.
Trong đó có Nga, Anh, Đức và Pháp đang tham gia tìm kiếm cứu nạn ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.